Các thông tin về tình hình dịch tại Bắc Ninh. Thưa quý vị và các bạn, nhằm thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, tỉnh Bắc Ninh đã cho phép một số loại hình dịch vụ thiết yếu được phép hoạt động trở lại. Ngày 10 tháng 2, ông Vũ Huy Phương, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh cho biết, tỉnh Bắc Ninh đã cho phép một số loại hình dịch vụ thiết.
Yếu được phép hoạt động trở lại. Theo đó, tỉnh Bắc Ninh cho phép các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự được hoạt động trở lại nhưng không tập trung quá 20 người trong cùng một thời điểm.
Các cơ sở thờ tự có lượng du khách phối hợp với chính quyền địa phương triển khai phương án điều tiết đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Cùng với đó, các dịch vụ ăn uống trong nhà được phép mở lại hoạt động nhưng phải đảm bảo giãn cách, công suất tối đa 50%.
Trong đó lưu ý tập trung không quá 30 người cùng một thời điểm.
Trong cùng một phòng và tất cả người tham gia kinh doanh, khách hàng đã được tiêm đủ mũi vaccine phòng COVID-19 theo quy định, khuyến khích bán hàng mang về.
Đồng thời, các hoạt động thể dục thể thao được phép hoạt động trở lại.
Riêng đối với các hoạt động thể dục thể thao trong nhà tập trung không quá 20 người trong cùng một thời điểm.
Ngoài ra, các cơ sở cắt tóc, gội đầu không tập trung quá 10 người tại một thời điểm.
Hoạt động đám cưới, đám tang tổ chức không quá 30 người trong cùng một thời điểm.
Đối với đám giỗ, liên hoan tổ chức gọn nhẹ, hạn chế số lượng người tham dự.
Tỉnh Bắc Ninh tiếp tục dừng hoạt động đối với các dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường, massage.
Tỉnh yêu cầu các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự, các cơ sở kinh doanh dịch vụ, chợ, siêu thị.
Phải bố trí người trực kiểm soát người ra vào, khai báo y tế bằng phương pháp quét mã QR code.
Và nhắc nhở mọi người thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Tính từ 16 h ngày 9 tháng 2 đến 16 h ngày 10 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 26.032 ca nhiễm mới.
Trong đó có 9 ca nhập cảnh và 26.023 ca ghi nhận trong nước, tăng 2.070 ca so với ngày trước đó.
Tại 61 tỉnh thành phố, có 8.264 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2 887 ca, Nghệ An 1 749 ca, Hải Phòng 1 366 ca, Hải Dương 1 329 ca.
Nam Định 1.189 ca, Bắc Ninh 1.079 ca.
Hòa Bình 1.073 ca, Thanh Hóa 996 ca, Đà Nẵng 939 ca, Bắc Giang 876 ca, Vĩnh Phúc 847 ca.
Bình Định 744 ca, Thái Nguyên 735 ca, Ninh Bình 715 ca, Phú Thọ 628 ca, Quảng Nam 490 ca.
Thái Bình 485 ca, Quảng Bình 468 ca, Lạng Sơn 467 ca, Con Tum 437 ca, Quảng Ninh 424 ca.
Phú Yên ba trăm bảy mươi hai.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
Ca, Cao Bằng 146 ca, Điện Biên 141 ca, Hà Giang 128 ca, Lai Châu 89 ca, Bắc Cạn 85 ca, Bạc Liêu 82 ca, Bình Thuận 80 ca, Vĩnh Long 69 ca, Bến Tre 63 ca, Long An 39 ca, Bình Dương 36 ca, Hà Tĩnh 33 ca, Trà Vinh 30 ca, Hậu Giang 26 ca, Tây Ninh 22 ca, Đồng Tháp 20 ca, Cần Thơ 19 ca, Đồng Nai 18 ca.
Kiên Giang 17 ca, An Giang 10 ca, Ninh Thuận 9 ca và Tiền Giang 3 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Hà Tĩnh giảm 986 ca, Gia Lai giảm 215 ca và Phú Thọ giảm 172 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Hòa Bình tăng 1.055 ca, Bắc Giang tăng 377 ca, Lạng Sơn tăng 352 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 18.077 ca trên một ngày.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có 92 ca, Quảng Nam 27 ca, Quảng Ninh 20 ca, Hà Nội 14 ca, Khánh Hòa 11 ca, Đà Nẵng 8 ca, Hưng Yên 6 ca, Kiên Giang 4 ca, Thanh Hóa 2 ca, Hải Dương 2 ca, Hải Phòng 1 ca, Long An 1 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 1 ca, Bình Dương 1 ca.
Lâm Đồng một ca và Ninh Bình một ca.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.430.683 ca nhiễm, đứng thứ 34 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 145 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 20.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.423.553 ca, trong đó có 2.203.777 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh với 515.109 ca, Bình Dương với 293.068 ca, Hà Nội với 159.735 ca, Đồng Nai với 100.002 ca và Tây Ninh có 88.659.
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là hai bốn trăm hai mươi ba năm trăm năm mươi ba ca trong đó có hai bốn trăm hai mươi ba năm trăm năm mươi ba bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh